Theo thống kê của Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam, 10.000 tỷ đồng là con số mỗi năm thuốc lá lậu đang gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Cũng theo Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam, mỗi năm có gần 1 tỷ bao thuốc lá lậu được tiêu thụ trong nước.
Điều này đồng nghĩa với việc khoảng 1 triệu nông dân, công nhân ngành thuốc lá bị mất việc làm.
Còn theo Bộ Công an, những năm gần đây, tình hình buôn lậu thuốc lá diễn biến phức tạp.
Nhiều băng nhóm sẵn sàng chống trả, cướp lại hàng hóa khi bị phát hiện.
Trong 2 năm qua, lực lượng công an cả nước phát hiện và bắt giữ gần 4.000 vụ.
Tịch thu hơn 9 triệu bao thuốc lá lậu các loại, khởi tố hơn 300 vụ.
Riêng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu Bộ Công an được thành lập từ tháng 6 năm 2015.
Đến nay đã phát hiện bắt giữ 16 vụ, thu giữ gần 300.000 bao thuốc lá lậu các loại.
Cùng hơn 200 tấn nguyên liệu thuốc lá lậu.
Đã có những ý kiến cho rằng giải pháp chống buôn lậu thuốc lá hiện nay cần phải thay đổi quy định.
Cứ vận chuyển từ 500 bao thuốc lá lậu sẽ truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thay cho quy định hiện nay là 1.500 bao trở lên.